do tin tưởng cường có thể xin việc cho con em mình vào cơ quan nhà nước
nhiều gia đình đã vây mượn và đưa tiền cho cường với số tiền lớn từ ba mươi triệu đến hàng trăm triệu đồng
dù đã nhận tiền nhưng cường không cho ai xin được việc làm
Đỗ Cao Cường đã trực tiếp nhận tiền của các bị hại thông qua nhận trực tiếp hoặc chuyển vào tài khoản ngân hàng do Cường đứng tên với số tiền là hơn 1 tỷ đồng của các bị hại. Do tin tưởng Cường có thể xin việc cho con em mình vào cơ quan nhà nước, nhiều gia đình đã vay mượn và đưa tiền cho Cường với số tiền lớn từ 30 triệu đến hàng trăm triệu đồng. Dù đã nhận tiền nhưng Cường không cho ai xin được việc làm. Nhiều người đã viết đơn tố cáo đến cơ quan.
Công an, hiện công an huyện Lệ Thủy đã làm rõ hành vi phạm tội của Đỗ Cao Cường.
Công an huyện Lệ Thủy tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra chuyên án.
Vì thế những ai là bị hại trong vụ án cần sớm liên hệ với công an huyện Lệ Thủy để được giải quyết.
Tại Thừa Thiên Huế, một đối tượng đã dùng dao bấm khống chế tài sản taxi để cướp tài sản.
Nhưng với sự mưu trí của lái xe và sự dũng cảm của người dân đã giúp cho tài xế thoát hiểm và bắt giữ được đối tượng.
vào khoảng mười tám h ngày sáu tháng mười một
Một anh Trần Quốc Định lái xe taxi hãng Vinasun có chở một khách hàng là nam giới.
Vừa đi được một đoạn đường ngắn, hành khách trên bất ngờ dùng dao bấm khống chế lái xe với mục đích cướp tài sản.
Khi đến đoạn đường Nguyễn Gia Thiều gần công an phường Phú Hậu.
Anh Định phát hiện đối tượng đang đứng sơ hở nên thắng gấp khiến đối tượng Tuấn ngã người.
Bị mất thăng bằng và nhanh chóng mở cửa bỏ chạy, đồng thời truy hô cướp.
Được sự giúp đỡ của hai quần chúng nhân dân đang ở gần đó đã phối hợp với cán bộ chiến sĩ công an phường Phú Hậu nhanh chóng bắt được đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Ngọc Tuấn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại 129 E phường Phú Hậu, tp Huế, đồng thời khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Tại Đắk Lắk, một nhóm gồm 3 đối tượng vừa bị công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk bắt giữ về hành vi cướp tài sản.
Nhóm đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Quốc Dũng, chú tại phường An Bình, thành phố thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc.
Võ Minh Đông chú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa cùng một đối tượng nữa tên Cường, hiện công an huyện Yà Leo đang tiếp tục xác minh.
Bước đầu Dũng và Đông khai nhận vào ban đêm sau khi ăn nhậu say tại một quán ở thị trấn Ea Drang, huyện Ea Leo.
Thì cả ba rủ nhau ra đường tìm người để cướp tài sản.
Khi thấy ông Trần Văn Sách đang đi bộ, cả ba đối tượng lao ra bóp cổ, khống chế rồi cướp lấy 6 triệu đồng, một nhẫn vàng và một điện thoại di động.
Hiện công an huyện Ea Leo đang truy tìm đối tượng tên Cường để làm rõ toàn bộ vụ án và truy tố nhóm cướp này trước pháp luật.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại Buôn Co Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m65, da ngăm đen, sống mũi hơi lõm và có sẹo hình tam giác kích thước 1,5 x 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Phạm tội cướp giật tài sản và bị công an huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã là đối tượng Cam Tuấn Đạt.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn 7B, xã Ea Huy, huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk.
Cao 1m65, sống mũi thẳng, dái tay trúc và có sẹo hình lưỡi liềm 1 cm, cách 1,5 cm dưới trước cánh mũi trái.
Bị công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã về tội đánh bạc là đối tượng Hoàng Văn Sơn, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Xuân, xã Ia To, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Cao 1m60, da ngăm đen, sống mũi gồ, dái tay vuông trúc và có sẹo chấm cách 1 cm trước cánh mũi trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và phần cuối sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết. Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 7 tháng 11. Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, không khí lạnh được bổ sung trở lại nhưng cường độ yếu và trung tâm lệch về phía đông nên sự biến đổi về nhiệt không nhiều, dẫu vậy trời sẽ nhiều.
Mây hơn và rải rác trong ngày có mưa, nhưng với cường độ không nhiều và thời gian mưa ngắn, nhiệt độ từ 16 đến 27 độ.
Các tỉnh phía đông dãy Hoàng Liên Sơn, đêm và sáng nhiều mây, có mưa vài nơi.
Riêng ngày mùng 8 và ngày mùng 9 về ban đêm có mưa rải rác, tập trung tại vùng ven biển và đồng bằng.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, trời lạnh, trưa chiều hứng nắng yếu.
Xen giữa vào đó là những khoảng nhiều mây, nhiệt độ từ 17 đến 27 độ.
Đáng chú ý nhất hiện nay vẫn là tình hình mưa lũ tại miền Trung.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Của đới gió đông bắc tầng thấp kết hợp với đới gió đông dày trên cao.
Nên khu vực tiếp tục có mưa, mưa vừa đến mưa to với lượng mưa là từ 40 đến 70 mm.
Do mưa lớn kéo dài nên người dân khu vực tiếp tục cảnh giác cao với khả năng ngập lụt và sạt lở.
Nhiệt độ từ 19 đến 28 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận ngày mai nhiều mây.
phía Bắc có mưa, có nơi mưa vừa mưa to.
Phía Nam có mưa vài nơi, gió Đông Bắc đến Đông cấp 3, nhiệt độ từ 22 đến 31 độ.
Đến ngày mùng 9 và ngày mùng 10, mây thay đổi đến nhiều mây, mưa sẽ giảm hơn về diện và lượng.
Thời tiết ổn định trở lại, giúp người dân khu vực khắc phục hậu quả nặng nề do bão số 12 gây ra.
Tại khu vực Tây Nguyên, mưa cũng chỉ còn xảy ra tại các tỉnh Kon Tum, Gia Lai và Đắk Lắk.
Dưới diện giải rác về đêm và sáng sớm, số điểm có lượng mưa vừa mưa to hầu như là không còn.
Sang đến ngày mười tháng 11, mưa giảm xuống diện vài nơi, thời tiết ổn định và thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Nhiệt độ từ 19 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trời duy trì trạng thái mây thay đổi đến nhiều mây, mưa rào và dông chủ yếu xảy ra vào khoảng đầu giờ chiều đến lúc chiều tối.
Người dân cũng cần cảnh giác với hiện tượng sấm sét và gió giật trong cơn rông, đặc biệt tại vùng ven biển từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Còn vào buổi sáng, thời tiết chỉ có mưa ở vài nơi, nhiệt độ là từ 23 đến 32 độ.
Bản tin 113 online cập nhật ngày 7 tháng 11 của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là kết thúc.